Từ ngày 24 tháng 9, thành phố Hội An chính thức triển khai trở lại hai đề án là phố đi bộ dành cho người đi bộ và xe không động cơ và phố đêm.
Bên cạnh đó, còn các làng nghề truyền thống và hoạt động hướng dẫn tham quan khu phố cổ Hội An cũng được hoạt động bình thường trở lại.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam đã nằm trong tầm kiểm soát và nhu cầu đi du lịch của người dân tăng cao sau nhiều tuần cách ly xã hội.
Và thành phố Hội An cũng sẽ mở cửa đón khách tham quan trở lại.
Thời gian hoạt động với buổi sáng là từ 9 giờ đến 11 giờ, buổi chiều là từ 15 giờ đến 21 giờ với hàng loạt các hoạt động văn hóa, văn nghệ đặc sắc của địa phương.
Đặc biệt, Hội An sẽ giảm giá 50% giá vé tham quan khu phố cổ và được áp dụng từ ngày 24 tháng 9 đến hết ngày 31 tháng 10.